Thưa quý vị khán giả, 76 năm qua, Đảng, Nhà nước và các tầng lớp nhân dân.
Luôn tỏ lòng biết ơn sự hy sinh cống hiến của thương binh, gia đình liệt sĩ.
Và quan tâm thực hiện chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Rất nhiều chương trình lớn như quỹ đền ơn đáp nghĩa, xây nhà tình nghĩa.
Sổ tiết kiệm tình nghĩa, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng.
Đã phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Có sức lan tỏa mạnh mẽ trong các tầng lớp nhân dân.
Thể hiện đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày mà cả nước tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Thương bệnh binh đã công hiến cả cuộc đời mình cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Những gia đình có công với đất nước qua nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực.
Nhưng bất chấp đạo lý cao đẹp đó, một số đối tượng trở cờ.
Xét lại lịch sử, cơ hội chính trị, các thế lực phản động trong và ngoài nước.
Vẫn phủ nhận sự hy sinh to lớn của các thương binh liệt sĩ.
Xuyên tạc về chính sách của Đảng, nhà nước ta đối với người có công.
Các gia đình chính sách. Điều đó càng bộc lộ rõ bản chất vô ơn.
Bạc nghĩa của những kẻ chống phá với ý đồ chính trị thấp hèn.
Khi chính quyền và đồng bào các dân tộc Tây Nguyên còn chưa hết bàng hoàng về sau vụ khủng bố.
Ngày 11 tháng 6 tại Đắk Lắk, sự đau thương mất mát của thân nhân những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh chưa.
Kịp nguôi ngoai thì trên một số diễn đàn mạng xã hội đã xuất hiện những lời lẽ công kích xuyên tạc.
Hết sức bỉ ổi. Ngày 27 tháng 7 hàng năm là dịp Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Tri ân những thương binh liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng, thì một số đối tượng mang.
Tư tưởng thù địch cực đoan dân tộc lại tung ra những giọng điệu xuyên tạc, phủ nhận sự hy sinh.
To lớn của những con người đã hy sinh xương máu để đổi lại độc lập tự do và hòa bình cho đất nước.
Chúng rêu rao rằng sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ là không cần thiết.
Là vô nghĩa khi bảo vệ chế độ cộng sản.
Rồi lợi dụng một số vướng mắc bất cập trong quá trình thực hiện chế độ chính sách đối với.
Người có công để quy chụp Đảng, Nhà nước ta đã lãng quên, không quan tâm đến thương binh.
Bệnh binh, người có công với đất nước. Thủ đoạn đê hèn ấy thể hiện bản chất.
Của những kẻ vô ơn bạc nghĩa. Ý đồ của chúng không chỉ nhằm tạo ra nhận thức sai lệch.
Làm suy giảm lòng tin của một bộ phận quần chúng nhân dân với Đảng, nhà nước.
Chế độ mà còn khoét sâu vào nỗi đau chiến tranh của cả dân tộc.
Sự mất mát to lớn của thân nhân các gia đình liệt sĩ, thương binh, người có công với cách mạng.
Phủ nhận thành quả cách mạng của dân ta đã giành được, phủ nhận sự hy sinh xương máu của nhân.
Dân ta, của các anh hùng liệt sĩ chúng ta đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc. Và đó thực sự.
Chúng gọi là gì? Những hành động là vô ơn, những kẻ gọi là gì, là nó gọi là bất chấp cả cái.
Cả một thế hệ xếp bút nghiên ra trận mà không hẹn ngày trở về. Cả một trung đội sau trận đánh chỉ còn.
Vài người, thậm chí không còn ai sống sót. Điều gì đã thôi thúc để những người con ưu tú ấy nguyện hy
Sinh dâng hiến cả cuộc đời mình cho Tổ quốc. Và với ý chí quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh đó, không gì.
Khác ngoài lý tưởng cách mạng cao đẹp. Tất cả vì độc lập tự do dân tộc, vì sự trường tồn của đất nước.
Sau các cuộc kháng chiến, Việt Nam đã mất đi gần 1.150.000 người con ưu tú.
Trong đó, hơn 300.000 liệt sĩ chưa xác định được danh tính, hơn 200.000 liệt sĩ còn đang nằm lại.
Đâu đó trên chiến trường xưa chưa được tìm thấy. Gần 800.000 thương bệnh binh, hơn 300.000 người.
Tham gia kháng chiến có con bị nhiễm chất độc da cam. Và trên 127.000 mẹ Việt Nam anh hùng có.
Chồng con hy sinh trong các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc. Những con số biết nói.
Về cái giá mà dân tộc Việt Nam phải trả để đổi lấy độc lập, tự cường hòa bình để phát triển như ngày hôm nay.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc với hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh.
Hơn 5.000 đồng chí đã để lại một phần xương máu tại chiến trường trong đấu tranh phòng chống tội.
Phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội khi đất nước có hòa bình.
Cũng đã có hàng ngàn tấm gương cán bộ chiến sĩ tận tụy, nêu gương tinh thần trách nhiệm, dũng cảm.
Hy sinh. Hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an đã anh dũng hy sinh chỉ tính từ đầu năm 2019 đến nay.
Cũng đã có 19 đồng chí hy sinh, hơn 420 đồng chí bị thương và hàng trăm đồng chí bị phôi nhiễm.
HIV trong khi làm nhiệm vụ đã góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Trong cái cuộc chiến đấu ấy.
Tôi không chỉ được là trực tiếp chiến đấu cùng với đồng đội mà cũng là người trực tiếp.
Còn là mai táng đồng đội, khênh cáng đồng đội bị thương về hậu cứ. Có thể nói là những cái kỷ niệm thật sự.
Xúc động. Và chúng tôi nghĩ rằng để có được cuộc sống thanh bình hôm nay, có được chúng tôi được.
Trở về với thời hòa bình hôm nay, được đóng góp một phần nhỏ mình vào công cuộc đổi mới hôm nay.
Thì chính là sự hy sinh rất lớn.
Của đồng đội của chúng tôi và của biết bao nhiêu anh hùng liệt sĩ khác.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn hết mực quan tâm đến những con người đã cống hiến hy sinh cho.
Độc lập tự do của dân tộc. Dù bận nhiều việc, nhưng người luôn dành thời gian thay mặt chính phủ và.
Nhân dân, đặt vòng hoa kính cẩn trước vong linh của các liệt sĩ. Bác đã ký và ban hành các sắc lệnh về.
Độ hưu bổng, thương tật và tiền tuất cho thân nhân tử sĩ, thành lập ty thương binh, cựu binh của khu và tỉnh.
Đặt ra bảng vàng danh dự, bằng gia đình vẻ vang và truy tặng, phong tặng các danh hiệu anh hùng.
Huân huy chương cho các liệt sĩ, thương binh. Noi theo tấm gương và thực hiện di chúc của người.
Đối với công tác thương binh liệt sĩ, hàng chục năm qua, các thế hệ lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước cùng ban ngành đoàn thể và mọi tầng lớp nhân dân luôn dành nhiều tình cảm thành.
Kính tri ân, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Nó trở thành phong trào có giá trị giáo dục.
Truyền cảm hứng và có sức lan tỏa mạnh mẽ tới những thế hệ Việt Nam hôm nay.
Riêng 10 năm gần đây, cả nước đã vận động được hơn 13.000 tỷ đồng hỗ trợ gia đình người có công.
Xây dựng mới hơn 84.000 căn nhà.
Sửa chữa hơn 69.000 căn nhà tình nghĩa. Tặng gần 120.000 sổ tiết kiệm cho các gia đình chính sách với tổng.
Số tiền trên 1.000 tỷ đồng. 2.988 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống được các tổ chức cá nhân nhận.
Chăm sóc phụng dưỡng suốt đời. Đến nay, 99% gia đình có công với cách mạng cả nước sống bằng.
Hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú. Sự quan tâm đó của Đảng.
Nhà nước và toàn thể nhân dân ta là minh chứng chân thực bác bỏ những luận điệu xuyên tạc mà những.
Kẻ vô ơn vẫn thường rêu rao.
Thực sự chúng tôi cũng rất cảm động. Ngoài những công việc hỗ trợ chúng tôi trong những lúc khó khăn.
Động viên chúng tôi, nhất là những cái ngày này chung với cả nước thì anh em rất là phấn khởi. Và bản thân tôi thì cũng về đây thì cũng cùng với các đồng chí thương binh ở đây thì cũng là hứa với các đồng chí, tức là sẽ cố gắng rèn luyện rồi đoàn kết để mà xây dựng đơn vị và thực hiện đúng cái chính sách của Đảng và Nhà nước. Đảng ta không chỉ thể hiện bằng trong đường lối, trong chủ trương, trong chính sách, mà còn thể hiện bằng trong những cái việc làm rất cụ thể. Quan tâm đời sống vật chất, quan tâm đời sống tinh thần của người có công, của các cái gia đình liệt sĩ, thân nhân các gia đình liệt sĩ, các thương binh hôm nay. Và đồng thời có thể nói rằng là chúng ta hiện nay, chúng ta vẫn là tiếp tục quy tập những hài cốt của những anh hùng liệt sĩ ở gọi là bên biên giới Lào Campuchia hoặc trên.
Cái đời sống cho người dân để người dân từng bước được thụ hưởng cái cuộc sống tốt hơn. Thế thì là mỗi một cán bộ chiến sĩ phải thấy và thấm nhuần sâu sắc cái mục đích cao đẹp của cái nhiệm vụ của lực lượng công an, trong đó có lực lượng an ninh nội địa, và thấy rằng tự bản thân mình là phải tự xây dựng một cái động lực để làm việc, để cống hiến hết sức tự nhiên. Đất nước sau 35 năm đổi mới đã đạt được những thành tựu to lớn mang bước ngoặt lịch sử trên con đường chủ nghĩa xã hội.
Nó chứng minh sự đúng đắn, tính chất ưu việt của chế độ dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thành quả đó càng có ý nghĩa thiêng liêng bởi nó xứng đáng với sự mong mỏi của các bậc tiền bối.
Nó làm cho lý tưởng chiến đấu, sự hy sinh to lớn của các thế hệ cha ông đi trước không trở nên hoài phí.
Những tấm gương sáng ngời sẽ mãi mãi sống cùng với non sông Việt Nam. Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn tự hào ghi nhớ công ơn và nguyện kế tục sự nghiệp để sao cho xứng đáng với lại sự hy sinh to lớn của các bậc cách mạng tiền bối, những anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh và đồng bào chiến sĩ cả nước.
Trước những minh chứng chân thực.
Thì luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch trở nên lạc lõng và vô nghĩa.
Những mẹ suốt, mẹ thứ, các anh hùng liệt sĩ như Bế Văn Đàn, Phan Đình Giót, Nguyễn Văn Trỗi, Võ Thị Sáu, Mai Quốc Ca và hàng triệu người con ưu tú đã cống hiến thanh xuân đẹp nhất của mình cho Tổ quốc.
Tên của các mẹ, các anh, các chị.

Đó không chỉ là tượng đài bất tử trong lịch sử dân tộc, mà còn là tượng đài trong tâm thức của mỗi con người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Những ngày tháng 7 này, trên mọi miền Tổ quốc dân tộc lại sống trong không khí thiêng liêng xúc động, thành kính tri ân các anh hùng liệt sĩ, người có công với đất nước.
Đèn hoa đăng sẽ lại được thả lung linh trên sông Thạch Hãn để tưởng nhớ những con người đã nằm lại thành cổ trong.